Bộ Công Thương sẽ tập trung rà soát các quy định của pháp luật, nhất là luật giao dịch điện tử sửa đổi.
Luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi, phân cấp phân quyền cho địa phương nhằm quản lý toàn diện giao dịch trên mạng.
Đây là một trong những giải pháp được Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên nêu ra khi trả lời chất vấn câu hỏi của đại biểu Quốc hội.
Liên quan đến tình trạng hàng giả, hàng nhái, khi đây đang là vấn đề nhức nhối đối với nhiều người tiêu dùng hiện nay.
Chất vấn Bộ trưởng Bộ Công Thương, đại biểu Lê Đào An Xuân, đoàn Phú Yên cho biết, tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Không đúng với giới thiệu quảng cáo vẫn là vấn đề nhức nhối, nhất là qua các kênh bán hàng online.
Nhiều vụ việc phát hiện hàng giả, hàng kém chất lượng do chính cộng đồng mạng phát hiện, tẩy chay mà chưa có sự vào cuộc.
Của cơ quan quản lý nhà nước hay hội bảo vệ người tiêu dùng, dẫn đến nhà sản xuất, nhà nhập khẩu hàng giả, hàng kém chất lượng.
Chưa được xử lý thích đáng.
Theo Bộ trưởng thì đến bao giờ Bộ có những giải pháp hữu hiệu giải quyết tình trạng này để người tiêu dùng, người sản xuất chân chính được bảo vệ?
Thời gian qua thì Bộ Công Thương đã thực hiện một số giải pháp như là bổ sung trách nhiệm của chủ mạng xã hội, sàn giao dịch thương mại điện tử.
Gỡ bỏ những thông tin về hàng hóa vi phạm trong vòng 24 giờ kể từ khi nhận được yêu cầu.
Thứ hai là tích cực chủ động phối hợp với các bộ ngành liên quan thực hiện rà soát, nắm bắt thông tin, phát hiện xử lý các hoạt động vi phạm.
Thông qua bán hàng online Livetran và các đầu mối vận chuyển hàng hóa qua bưu cục, điểm trung chuyển hàng hóa.
Thứ ba là phối hợp với các mạng xã hội xây dựng kênh báo cáo để hỗ trợ xử lý các nội dung mua bán hàng hóa vi phạm pháp luật trên nền tảng xã hội.
Thời gian tới thì chúng tôi tập trung rà soát các quy định của pháp luật, nhất là luật giao dịch điện tử sửa đổi, luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.
Phân cấp phân quyền cho địa phương nhằm tăng cường quản lý toàn diện giao dịch giữa người mua và người bán trên mạng. Nhiều sản phẩm giả mạo.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cũng nhấn mạnh, thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tăng cường hoạt động quản lý, giám sát trên môi trường mạng.
Chủ động yêu cầu các mạng xã hội, sàn thương mại điện tử xóa bỏ các thông tin sản phẩm hàng hóa vi phạm pháp luật.
Tăng cường chia sẻ cơ sở dữ liệu, kết nối để khai thác thông tin, phục vụ công tác quản lý nhà nước trong vấn đề này.
Liên quan đến vấn đề quản lý thuốc lá điện tử, Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cho biết.
Bộ Công Thương đang xây dựng phương án quản lý thuốc lá điện tử, tiếp cận quan điểm cấm loại hình này.
Về thuốc lá thế hệ mới, đã có hai tờ trình ban hành chính sách quản lý thí điểm với thuốc lá điện tử và thuốc lá làm nóng.
Bộ Công Thương đang làm việc với các bên, đặc biệt là Bộ Y tế để ra soát, thống nhất quan điểm, hoàn thiện chính sách quản lý.
Tiếp tục thông tin vụ lấp vùng đệm di sản Vịnh Hạ Long xây dựng dự án.
Sáng nay, đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho biết đã có kết luận và đưa ra tổng mức xử phạt là 125 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Đỗ Gia Capital, chủ đầu tư dự án.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh yêu cầu khẩn trương có biện pháp bảo vệ di sản Vịnh Hạ Long.
Theo quyết định này, công ty Đỗ Gia Capital không công khai báo cáo đánh giá tác động môi trường đã được phê duyệt kết quả thẩm định theo quy định.
Tiếp đó, công ty này.
Vào ngày 6 tháng 11, đã có đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Quảng Ninh tiến hành kiểm tra thực địa và xác định chủ dự án chưa thực hiện đúng những nội dung.
Trong báo cáo đánh giá tác động môi trường được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt vào tháng 6 năm 2000.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ đầu tư chưa xuất trình được hồ sơ mặt bằng thi công và biện pháp thi công.
Trong chiều ngày 6 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cũng đã ký công văn yêu cầu công ty Đỗ Gia Capital dừng thi công dự án.
Để hạn chế tác động xấu và ảnh hưởng tới di sản, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo cơ quan liên quan của tỉnh.
Phối hợp với chính quyền địa phương và chủ đầu tư khẩn trương kiểm tra thực tế tại khu vực dự án, đề xuất biện pháp xử lý, bảo vệ các giá trị của di sản.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, Trần Thiện Thi, trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam 4 tháng.
Theo kết quả điều tra, ông Thi là trưởng văn phòng công chứng An Biên và cũng là công chứng viên.
Từ tháng 7 năm 2018 đến cuối năm 2018, ông Thi đã để nhân viên hai lần tự ý ra ngoài nhận hai hợp đồng chuyển nhượng đất của người khác đã ký sẵn.
Rồi mang về phòng công chứng để ông Thi ký xác nhận. Điều đáng nói là cả hai hợp đồng này đều là chữ ký giả của chủ đất.
Việc làm của ông Thi đã gây thiệt hại cho chủ đất là hơn 10 tỷ đồng. Khám xét nơi làm việc và nơi ở của ông Thi.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều giấy tờ quan trọng.
Liên quan đến việc làm thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng nói trên, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tội phạm lừa đảo trên không gian mạng với đích là lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân trên địa bàn của tỉnh Bắc Kạn đã có chiều hướng gia tăng.
Những thủ đoạn chiêu thức tinh vi.
Người dùng bị thao túng tâm lý, mất cảnh giác. Thủ đoạn tuy đã cũ nhưng nhiều nạn nhân mới vẫn bị sập bẫy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn đã tiếp nhận trình báo của một người phụ nữ trú huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền 870 triệu đồng.
Khoảng cuối tháng 9 năm 2023, chị này nhận được lời mời kết bạn trên mạng xã hội Facebook của một tài khoản tên Vũ Trung Quyền.
Tự giới thiệu đang làm việc cho một công ty kinh doanh cờ bạc tại Singapore.
Qua tin nhắn, đối tượng rủ dê người phụ nữ lập tài khoản tại trang web có tên miền advancegame.cfd để đầu tư.
Khi chị lập tài khoản để truy cập vào thì là trang web có nội dung đánh bạc, cá cược trực tuyến.
Ngày 15 tháng 10, chị đã nạp vào tài khoản bằng cách chuyển khoản vào tài khoản của các đối tượng tổng số tiền 82 triệu đồng.
Đến dạng sáng ngày 16 tháng 10, chị rút về tài khoản ngân hàng được 105 triệu đồng.
Do tin tưởng đối tượng, từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10, người phụ nữ này tiếp tục nạp vào tài khoản.
Trên trang web nhiều lần với tổng số tiền 870 triệu đồng nhưng sau đó không rút ra được.
Đề nghị người dân khi mà tham gia không gian mạng thì đặc biệt là lưu ý là không thực hiện các cái nội dung liên quan đến việc chuyển tiền qua mạng.
Chuyển tiền đến những người mà chúng ta không rõ nhân thân lai lịch.
Đặc biệt là khi mà có nội dung liên quan đến chuyển tiền, chúng ta phải tiến hành xác minh xem người đó có.

Là người quen không hay là bằng các cái thủ đoạn lừa đảo, các đối tượng đã tiến hành hack nick Zalo hay là Facebook.
Sau đấy là thực hiện các hoạt động lừa đảo khác.
Cái việc lừa đảo của những đối tượng lừa đảo trên không gian mạng thì vẫn còn có hiện tượng là xảy ra.
Nhưng tuy nhiên với sự đề cao cảnh giác của đặc biệt là của đội ngũ giao dịch viên.
Do vậy là chúng tôi đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời để không để cho những đối tượng.
Lừa đảo khách hàng đến chuyển tiền cho bọn lừa đảo.
Và thứ hai nữa là chúng tôi cũng kịp thời phối hợp báo cáo ngay với công an tỉnh và công an huyện.
Để chúng tôi có cái quy chế phối hợp được điều chỉnh ở cái kỳ tới.
Sẽ được điều chỉnh tốt hơn để cho chúng ta ngăn chặn được những cái lỗ hổng.
Mà ở cái quy chế phối hợp cũ chưa đề cập đến.
Mạng xã hội, nơi mà những thông tin không được kiểm chứng.
Nhiều người chỉ vì sự chủ quan, thiếu hiểu biết.
Đã để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện các hành vi phạm tội.
Cùng với các giải pháp của lực lượng công an.
Thì chính mỗi người sử dụng mạng xã hội cần tạo sức đề kháng.
Như không truy cập vào các đường link lạ, không tự ý cài đặt phần mềm.
Tuyệt đối không chuyển tiền theo yêu cầu của đối tượng.
Mỗi người dân hãy tự nêu cao tinh thần cảnh giác với loại tội phạm này.
Không trở thành nạn nhân bất đắc dĩ mất tiền, tài sản.
Ở phía các nhà bán lẻ cho biết đã làm việc với các nhà cung cấp từ giữa năm.
Để lên phương án chuẩn bị nguồn hàng, giữ giá bán bình ổn.
Tăng khuyến mãi đối với mặt hàng thiết yếu, mặt hàng dành riêng cho mùa Tết.
Là phương án được ưu tiên xuyên suốt, trong đó có nhiều mặt hàng.
Có thể áp dụng giảm giá từ 10 đến.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình bình ổn thị trường cuối năm và Tết.
Đã bắt đầu kích hoạt với lượng hàng tăng từ 5 đến 7% so với năm ngoái.
Đặc biệt năm nay, thành phố Hồ Chí Minh tăng lượng hàng đặc sản vùng miền.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm Tết và hỗ trợ các địa phương tiêu thụ hàng hóa.
Tháng khuyến mại Hà Nội năm 2023 không chỉ là chương trình được người dân.
Và du khách mong chờ nhất trong năm với chuỗi các sự kiện khuyến mại quy mô lớn.
Tháng khuyến mại còn là cầu nối giúp doanh nghiệp thâm nhập hệ thống bán lẻ.
Của thủ đô và cả nước, góp phần thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Sự kiện được tổ chức từ ngày 27 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11.
Chờ đúng dịp khuyến mại như thế này, anh Bôn mới có thể đi mua sắm đồ gia dụng.
Phục vụ cho nhu cầu sử dụng của gia đình.
Trước kia, cái nồi cơm điện anh Định mua có giá hơn 3 triệu đồng.
Thì nay đã giảm xuống còn 1,6 triệu đồng.
Tháng khuyến mại thì em cũng biết cái thông tin về vấn đề đấy.
Nên là em qua siêu thị, ở bên siêu thị Medimax này thì rất là phong phú.
Về các sản phẩm để mình có nhiều lựa chọn hơn.
Cũng như là có khuyến mại nhiều hơn.
Thì em biết được thông tin đó thì qua đây để tìm hiểu.
Và cũng chọn sản phẩm cho riêng mình.
Cái này thì tiết kiệm được rất nhiều chi phí cho gia đình.
Về phần trăm thì cũng tùy từng mặt hàng sản phẩm khác nhau.
Thì có chiết khấu phần trăm khác nhau.
Thì em cảm thấy rất là hài lòng về cái chiết khấu đấy.
Tháng khuyến mại là cơ hội tốt cho các địa phương.
Doanh nghiệp trên cả nước quảng bá sản phẩm tới người tiêu dùng.
Đồng thời tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại.
Đẩy mạnh tiêu dùng sản phẩm dịch vụ mang thương hiệu Việt Nam.
Thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh, hỗ trợ người dân.
Khi đi mua sắm các loại hàng hóa.
Trong thời gian diễn ra tháng khuyến mại năm 2023.
Các doanh nghiệp bán lẻ và sản xuất sẽ kích hoạt.
Điểm bán hàng khuyến mại và 50 điểm vàng khuyến mại.
Với mức giá giảm sâu lên đến 70% vào những khung giờ nhất định.
Trong cái.
Này gồm các cái ngành hàng như điện tử, điện lạnh, gia dụng, mobile ICT.
Và ngoài ra thì chúng tôi cũng có kết hợp đối với các công ty tài chính.
Để hỗ trợ khách hàng trong việc là mua hàng không tiền mặt.
Thanh toán bằng hình thức là chiết khấu VNPay.
Rất cần cái hoạt động khuyến mại để đẩy mạnh cái tiêu dùng hàng hóa.
Cũng như là nâng cao cái chỉ số giá tiêu dùng.
Cái chỉ số gọi là tiêu dùng cuối cùng, cái sản xuất hàng hóa dịch vụ.
Thì từ đó góp phần đẩy nhanh cái dòng luân chuyển của tiền tệ.
Và góp phần tiêu thụ tốt nhất các cái hàng hóa sản xuất ra.
Thì có như vậy thì chúng ta mới giúp cho các doanh nghiệp.
Có cái khả năng đẩy mạnh cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và tránh các cái hàng tồn, hàng ứ đọng trong cái kho.
Thông qua hoạt động của tháng khuyến mại.
Đã tạo điều kiện cho hoạt động sản xuất, thương mại dịp cuối năm tăng trưởng mạnh mẽ.
Việc tiêu thụ hàng hóa cũng sẽ được thuận lợi, dễ dàng hơn.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, VN Index đóng cửa tuần 40.
Tại mốc là 1.076,78 điểm, tăng 16,16% điểm, tương đương là 1,52% so với tuần trước.
Tuy nhiên thì thanh khoản ở mức thấp trong 23 tuần là điểm cần chú ý.
Giá trị giao dịch bình quân phiên tính trên cả ba sàn trong tuần ở mức 15.885 tỷ đồng.
Giảm 3,5% so với tuần trước và giảm 11,9% so với trung bình 5 tuần.
Riêng với HOSE, giá trị giao dịch bình quân chạm mức thấp nhất theo tuần kể từ cuối tháng 5 năm nay.
Tuần rồi, nhà đầu tư cá nhân chỉ bán nhẹ 20,6 tỷ đồng trên sàn HOSE.
Trong khi tổ chức trong nước bán ròng đến hơn 1.091 tỷ đồng trên HOSE.
Tính riêng khớp lệnh, họ bán ròng 780,1 tỷ đồng.
Xét theo ngành, tổ chức trong nước mua ròng nhẹ ở thép, các mã HSG, NKG, dầu khí PVD, hóa chất DCM.
Trong khi đó, họ bán ròng mạnh ở công nghệ thông tin như FPT.
Bất động sản, các mã như VRE, VIC, BCM, hàng cá nhân như PNJ.
Ngân hàng như VPB, MBB, TPB, SSB, TCB và môi giới chứng khoán như VIX, SSI.
Xét thăm mã FPT bị bán ròng mạnh nhất với mức 529 tỷ đồng.
VHM 185 tỷ đồng và VPB 164 tỷ đồng.
Khối ngoại cũng bán ròng 1.400 tỷ đồng giá trị cổ phiếu VSM.
MWG cũng bị xả ròng 490.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo về sơ kết 2 năm thực hiện kế hoạch thực hiện.
Chỉnh trang và phát triển đô thị trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025 và các năm tiếp theo.
Trong đó, thì thành phố dự kiến cần hơn 293 tỷ đồng để có thể kiểm định sửa chữa chung cư cũ trên địa bàn.
Theo đó, đối với công tác cải tạo, sửa chữa và tự xây dựng mới thay thế chung cư cũ.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã thỏa thuận di dời.

Trong đó, đối với 16 chung cư thuộc cấp D, thành phố Hồ Chí Minh đã di dời được 673 trên 1.194 hộ dân.
gồm 354 hộ dân tại 7 trên 16 chung cư thuộc cấp D.
Đối với chung cư cũ không nằm trong danh sách 16 chung cư cấp D.
Thành phố đã hoàn tất di dời 346 hộ dân còn lại của 8 chung cư.
Về công tác tháo dỡ, đã tháo dỡ toàn bộ 10 chung cư.
Với 123.214.004 m2 sàn, gồm 4 chung cư cấp.
D với 46.368,72 m hai sàn và 6 chung cư cũ không nằm trong danh sách 16 chung cư cấp D.
Về đầu tư xây dựng chung cư mới, chưa có chung cư cấp D nào được triển khai thực hiện.
Năm 2021, tại quyết định số 3837, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã đặt mục tiêu đến năm 2030.
Sẽ hoàn tất việc cải tạo, sửa chữa 246 chung cư cấp B, C còn lại.
Của giai đoạn năm hai nghìn.
mười sáu đến năm 2020, dự kiến 500 tỷ đồng từ vốn ngân sách.
Tuy nhiên hiện nay do chưa được bố trí vốn nên chưa có chung cư nào được cải tạo, sửa chữa.
Do đó, Sở Xây dựng đã có công văn đề nghị Sở Tài chính tổng hợp, tham mưu Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Về nhu cầu kiểm định, sửa chữa chung cư cũ trên địa bàn tp hcm.
Đối với 349 chung cư, với tổng mức đầu tư là 293,6 tỷ đồng.
Trong đó kiểm định 104 chung cư là 12,8 tỷ đồng.
Sửa chữa 245 chung cư là 280,8 tỷ đồng.
Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố danh sách 61 sàn giao dịch bất động sản đang hoạt động trên địa bàn của thành phố.
Và danh sách 17 sàn giao dịch bất động sản đã chấm dứt hoạt động.
Sàn giao dịch bất động sản đang hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh chủ yếu được thành lập từ giai đoạn năm 2017 đến nay.
Còn danh sách 17 sàn giao dịch đóng cửa chủ yếu được thành lập trong giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2019.
Như sàn giao dịch bất động sản Goldland quận 1, sàn giao dịch bất động sản Wonderland, sàn giao dịch bất động sản Vland quận 3.
Sàn giao dịch bất động sản Milestone Land thành phố Thủ Đức, sàn giao dịch bất động sản Kim Cúc Land.
Các sàn giao dịch đóng cửa này có thời gian hoạt động tương đối ngắn, chỉ từ 1 đến 2 năm.
Chỉ có một sàn giao dịch hoạt động khá dài được thành lập từ năm 2009, chấm dứt hoạt động từ tháng 9 năm 2019.
Là sàn giao dịch bất động sản Hoàng Anh, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Sở Xây dựng Tp Hcm cũng thông báo đang tiến hành kiểm tra 81 sàn giao dịch bất động sản.
Được thành lập trong giai đoạn 2009 đến 2017, thời gian kiểm tra từ ngày 6 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn ghi nhận lãi sau thuế khoảng 43 tỷ đồng trong quý 3 năm 2000.
Tăng gần 130% so với cùng kỳ của năm ngoái. Đây là mức lãi theo quý kỷ lục từ trước cho đến nay của doanh nghiệp này.
Theo doanh nghiệp này, trong 9 tháng đầu năm, nhu cầu đi lại của khách nội địa và khách du lịch nước ngoài tăng cao.
Đặc biệt trong Tết Nguyên đán Quý Mão và dịp hè năm 2023.
Do đó, doanh thu vận chuyển hành khách, hàng hóa của công ty trong 9 tháng đầu năm có bước tăng trưởng mạnh so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù ghi nhận mức lãi kỷ lục vào quý 3 năm 2023, nhưng tình hình tài chính của ngành đường sắt Sài Gòn vẫn còn lỗ lũy kế gần 312 tỷ đồng.
Đây là hệ quả từ 9 quý kinh doanh thua lỗ liên tiếp trong giai đoạn dịch bệnh.
Từ năm 2020 đến năm 2025.